Sau đây là nội dung chi tiết.
Gần 1 triệu người đã rút bảo hiểm xã hội một lần trong năm 2023.
Giai đoạn 2016-2022 đã có khoảng 4.840.000 người rút bảo hiểm xã hội một lần.
Đây là một trong số những vấn đề nóng được các đại biểu Quốc hội chất vấn Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trong phiên chất vấn sáng nay tại nghị trường kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Tại nghị trường, nhiều ý kiến đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần có giải pháp cụ thể.
Trước làn sóng rút bảo hiểm xã hội một lần, đặc biệt sau dịch Covid-19.
Làn sóng rút bảo hiểm xã hội một lần trong công nhân lao động thời gian qua không giảm mà còn có dấu hiệu gia tăng.
Đặc biệt tăng cao khi có thông tin Chính phủ chuẩn bị trình Quốc hội phương án sửa luật bảo hiểm xã hội.
Xin hỏi Bộ trưởng giải pháp xử lý vấn đề này như thế nào?
Đối tượng rút bảo hiểm một lần thời gian vừa qua.
Mấy năm vừa qua gia tăng.
Thì khu vực nào gia tăng?
Thì có hai khu vực.
Một là công nhân là đối tượng.
Thứ hai là khu vực phía Nam.
Là chiếm tới 72%.
Có một cái nguyên nhân nữa chúng ta làm chưa tốt.
Đó là việc tổ chức tuyên truyền vận động.
Tại sao thành phố Hồ Chí Minh, à thành phố Hà Nội vừa giờ?
Cứ 10 người đi rút.
Thì chúng ta vận động thuyết phục.
6 người trở lại, không rút nữa.
tôi cũng vào một số doanh nghiệp thành phố hồ chí minh
tại sao thành phố hồ chí minh à thành phố hồ chí minh
Thì thấy nếu như khi công nhân đến.
Chúng ta tuyên truyền, vận động.
Thì có một tỷ lệ là không rút nữa.
Nhưng về tinh thần sửa.
Luật bảo hiểm kỳ này đấy.
Theo hướng là không hạn chế quyền lực.
Tán thành với việc tăng cường tuyên truyền.
Để giảm tỷ lệ rút bảo hiểm xã hội một lần.
Có ý kiến đề nghị.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cần có những giải pháp căn cơ hơn.
Trong quá trình tổ chức là chúng ta chưa quan tâm đầy đủ.
Công tác thông tin tuyên truyền.
Đối với người lao động.
Nếu làm tốt hơn công tác này.
Thì chắc chắn thời gian vừa qua nó không đến mức độ.
Thì tôi nói là chắc chắn phải tính một cách tổng thể.
Các chính sách liên quan bảo hiểm.
Ví dụ thế này.
Người lao động hiện nay.
Nếu như cứ tiếp tục đóng 20 năm.
Thì không chờ đợi được đâu.
Tôi xin nói thật như thế.
Vì nhất là những ngành mà thâm dụng lao động.
Những ngày may dệt.
Rồi những ngày mà kéo dài 20 năm.
mà nam đủ sáu mươi hai tuổi

Thì tôi thấy là cũng khó.
Cũng trong phiên chất vấn hôm nay.
Nhiều vấn đề nóng khác như tình trạng dạy nghề.
Tổ chức lại các cơ sở dạy nghề công lập.
Việc bảo đảm các chính sách an sinh xã hội.
Đã được các đại biểu chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thưa quý vị.
Là một trong những dự án luật.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ 5.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Là sự thể chế hóa.
Đường lối chính sách của Đảng.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Bảo đảm tính đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật.
Đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Với nhiều chính sách mới được xây dựng.
Thể hiện sự quan tâm đến chế độ chính sách.
Của lực lượng công an nhân dân.
Là nguồn cổ vũ rất lớn.
Để các cán bộ chiến sĩ công an.
Nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Trong công tác chiến đấu, phục vụ nhân dân.
Nội dung cụ thể sẽ có trong phần trình bày.
Của biên tập viên Viu Anh ngay sau đây. Mời quý.
Thưa quý vị và các bạn, Luật Công an Nhân dân được Quốc hội thông qua ngày 20 tháng 11 năm 2000.
Qua hơn 4 năm triển khai thực hiện.
Luật Công an Nhân dân.
Đã tạo cơ sở pháp lý tương đối đầy đủ.
Toàn diện để lực lượng công an nhân dân.
Thực hiện quản lý nhà nước.
Về bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự của đất nước.
Tuy nhiên, bên cạnh đó.
Quá trình thực hiện luật Công an Nhân dân.
Đã bộc lộ một số vướng mắc bất cập.
Đòi hỏi phải sửa đổi luật.
Đáp ứng yêu cầu công tác công an.
Trong giai đoạn hiện nay.
Một trong những nội dung chính.
Của dự thảo luật sửa đổi, bổ sung.
Một số điều luật Công an Nhân dân.
Là quy định về nâng hạn tuổi phục vụ cao nhất.
Cơ quan soạn thảo luật cho rằng.
Việc tăng hạn tuổi phục vụ trong công an.
Từ 2 đến 5 tuổi.
Đã được nghiên cứu đánh giá kỹ lưỡng.
Đáp ứng yêu cầu tác chiến.
Những quy định mới không làm thay đổi.
Chế độ, chính sách hiện nay.
Với sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an.
Nhưng sẽ tác động tích cực.
Với xã hội, đặc biệt sẽ tận dụng được.
Nguồn lao động có chất lượng cao.
Đáp ứng yêu cầu tinh gọn bộ máy.
Tinh giản biên chế.
Nếu mà được Quốc hội thông qua.
Và thực hiện trên thực tế.
Thì theo cái đánh giá tác động của ban soạn thảo.
Thì những cái quy định này.
Sẽ có tác động tích cực đối với xã hội.
Đặc biệt là sẽ tiết kiệm được.
Nguồn lao động mà.
Có cái chất lượng cao.
Trong công an nhân dân. Đấy.
Đáp ứng yêu cầu.
Cái yêu cầu.
Phải tinh gọn bộ máy.
Tinh giản biên chế.
Theo cái chủ trương.
Đường lối của Đảng.
Trong cái tình hình hiện nay.
Theo quy định của Bộ luật Lao động.
Năm 2019 hiện nay.
Thì tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Trong điều kiện lao động bình thường.
Thì được điều chỉnh theo lộ trình.
Cho đến khi đủ 62 tuổi.
Đối với Nam vào năm.
Và đủ 60 tuổi.
Đối với nữ vào năm.
Do đó khoảng cách.
Về tuổi nghỉ hưu.
Giữa cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Với người lao động.
Thì được tăng lên.
Bộ lực lao động.
Được coi là lực gốc.
Về tuổi của người lao động.
Vì vậy khi tuổi nghỉ hưu.
Của người lao động.
Thì chúng ta cũng cần.
Phải sửa đổi.
Những cái quy định hiện hành.
Về hạn tuổi phục vụ.
Của sĩ quan.
Công an cho phù hợp.
Với Bộ luật Lao động.
Bên cạnh đó.
Luật Công an Nhân dân.
2018.
Quy định cụ thể.
Về thăng cấp bậc hàm.
Trước thời hạn.
Đối với sĩ quan công an nhân dân.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc.
đạt được trong chiến đấu.
Và công tác.
Nên việc áp dụng.
Còn khó khăn.
Người lao động.
Và đặc biệt.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Trong đó công an nhân dân.
Là làm việc tốt.
Tôi cho rằng.
Rất là quan trọng.
Thì có rất là nhiều.
Những cái giải pháp.
Để khuyến khích.
Và động viên.
Trong đó có cái việc.
Là giải quyết.
Những vấn đề.
Nâng lương trước niên hạn.
Hoặc là trong công an.
Và quân đội.
Thăng cấp bậc hàm.
Trước niên hạn.
Chúng tôi cho rằng.
Những cán bộ.
Những sĩ quan.
Chiến sĩ.
Có thành tích xuất sắc.
Rất cần thiết.
Phải có những cái.
Áp dụng hình thức này.
Bằng việc để.
Áp dụng hình thức này.
Nó tốt hơn.
Chúng ta phải có.
Với hành lang pháp lý.
Để cho có thể.
Thực hiện thống nhất.
Lực lượng công an nhân dân.
Từ trung ương.
Trở lên địa phương.
Trong đó thì có cái việc.
Nâng lương trước niên hạn.
Hoặc là thăng cấp bậc hàm.
Tức là.
Đối với các sĩ quan cấp tướng.
hoặc là cấp tá.
Hoặc là cán bộ chiến sĩ.
Những ai mà có cái thành tích.
Tôi cho rằng là.
Có thể là trong.
Luật Công an nhân dân sửa đổi.
Chỉ nêu những cái khung thôi.
Nhưng mà cái nghị định.
Của Chính phủ hướng dẫn.
Cái luật Công an nhân dân.
Thì rất là cần thiết.
Phải quy định rất là rõ.
Để sau đó.
Thì chúng ta áp dụng.
Thì tôi cho rằng là.
Sẽ làm cái biện pháp.
Để động viên.
Khuyến khích cán bộ chiến sĩ công an.
Hoàn thành tốt hơn.
Cái nhiệm vụ của mình.
Trong tình hình mới.
Dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều.
Luật Công an Nhân dân.
Nhằm thực hiện kết luận.
Của Bộ Chính trị.
Thể chế hóa các quan điểm.
Chỉ đạo của Đảng.
Về cải cách chính sách.
Bảo hiểm xã hội.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Khi mà có cái dự thảo luật trình Quốc hội hay là trước đó là trình Chính phủ thì ban soạn thảo cũng như lãnh đạo Bộ Công an tổ chức rất nhiều những cái cuộc hội thảo lấy ý kiến của nhà khoa học, rồi cán bộ quản lý cũng như là từ các đơn vị về thực tiễn về địa phương.
Thì cho phép chúng ta là chúng ta sửa đổi bổ sung luật cũng như là xây dựng luật không phải là do ý muốn chủ quan của chúng ta mà đây xuất phát từ tình hình thực tiễn, qua tổng kết thực tiễn.